Thì trong những ngày tình hình dịch bệnh.
Covid 19 đang có nhiều.
Biến phức tạp thì những người.

Thanh Tùng, cán bộ phòng bảo vệ an ninh chính trị nội bộ công an tỉnh Sơn.

Trong quá trình chửa đẻ thì em cố gắng chăm sóc vợ em, sức khỏe của.
Cũng có lúc là mệt mỏi.
Mà em cũng không có nhiều thời gian bên vợ. Vào ngày 24 tháng 8 năm 2021 thì nhận.
Quyết định của ban giám đốc.
em cũng rất nhiều gia đình

Yêu cầu chấn chỉnh ngay việc tiêm vaccine trên địa bàn thành phố, đồng thời yêu cầu các địa phương giả soát thật kỹ công tác tiêm chủng phải đúng theo quy định, kế hoạch của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Cần Thơ.
Yêu cầu việc tiêm vaccine phải đúng quy định, đúng đối tượng và kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp liên quan đã để xảy ra sai sót.
Gây ảnh hưởng đến công tác tiêm chủng và công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trước đó thì tại Cần Thơ có một trường hợp khoe trên Facebook là đã tiêm đủ hai mũi vaccine do nhờ ông anh.
Ubnd quận Ninh Kiều cũng đã cho thanh tra và đình chỉ công tác Phó Chủ tịch Ubnd phường An Phú.
Thực hiện quy trình xử lý cán bộ và còn trong trường hợp tiêm vaccine cho người dưới 18 tuổi ở quận Thốt Nốt.
Chủ tịch UBND tp Cần Thơ cũng đã làm việc với lãnh đạo quận Thốt Nốt và giao Sở Y tế UBND quận.
Tạm đình chỉ công tác đối với giám đốc trung tâm y tế và cán bộ liên quan để xử lý trách nhiệm.
Trong tối cùng ngày, bà Lê Thị Thúy Hằng, Phó Chủ tịch UBND quận Thốt Nốt cho biết.
Ngoài ba trường hợp dưới 18 tuổi đã xác minh, tổ công tác của quận cũng sẽ làm rõ thông tin 57 trẻ dưới 18 tuổi.
Được tiêm vaccine nhỏ nhất 12 tuổi tại điểm trường trung học cơ sở Thốt Nốt vào ngày 18 tháng 8 như báo chí đã phản ánh. Vâng, thưa quý vị, một thông tin khác.
Công an thị trấn Sa Rày, huyện Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính với số tiền là 2.500.000 đồng.
Đối với Diệp Thanh Sang, tạm trú tại khóm 1 thị trấn Sa Rài về hành vi có lời nói lăng mạ xúc phạm danh dự nhân phẩm người thi hành công vụ.
Trước đó vào khoảng 22 h ngày 8 tháng 9, khi đang tuần tra kiểm soát tổ công tác phòng chống dịch covid mười chín công an huyện Tân Hồng.
Phát hiện Diệp Thanh Sang ra đường khi không thật sự cần thiết.
Khi tổ công tác nhắc nhở thì Sang đã có hành vi xúc phạm, thoá mạ các thành viên trong tổ.
Tại cơ quan công an, Sang đã thừa nhận hành vi của mình là do thiếu hiểu biết, nóng giận và cam kết không tái phạm.
Còn tại tỉnh Tây Ninh thì công an huyện Bến Cầu.
Cũng vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 4 triệu đồng một người.
Đối với bốn đối tượng Nguyễn Thanh Phúc 22 tuổi, Hoàng Thị Thúy Hợp 18 tuổi, cùng trú tại tp hcm.
Nguyễn Hoàng Phúc, 29 tuổi, trú tại huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh.
Và Bùi Thị Hồng Nhung, 25 tuổi, trú tại thị xã Hòa Thành.
Về hành vi qua lại biên giới quốc gia mà không làm thủ tục xuất cảnh theo quy định.
Trước đó vào lúc 11 h 30 phút tại khu vực ấp Bầu Tép, xã Tiên Thuận.
Huyện Bến Cầu, Phòng An ninh Đối ngoại Công an tỉnh Tây Ninh cùng Công an thành phố Tây Ninh.
Công an huyện Bến Cầu đã phát hiện xe ô tô 7 chỗ do Trần Văn Lợi.
tuổi, trú tại thành phố Tây Ninh làm tài xế, chở bốn người trên xe.
Có hành vi qua lại biên giới trái phép. Qua làm việc.
Các đối tượng trên khai nhận thông qua mạng xã hội Facebook tìm việc làm.
Và được giới thiệu làm việc tại Campuchia với mức lương cao.
Sau khi đồng ý, các đối tượng sẽ được người sắp xếp xe đưa đến một khách sạn.
Tại Tây Ninh để nghỉ và chờ đi xuất cảnh.
Lợi được một người thuê đi đến khách sạn chở bốn người trên đến khu vực biên giới.
Để xuất cảnh trái phép với tiền công là 2 triệu đồng.
Trên đường đi thì bị công an phát hiện bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Vâng, tiếp tục xin mời quý vị cùng đến với tiểu mục điểm báo ngay sau đây.
Thưa quý vị, trên báo Kinh tế và Đô thị số ra.
Sáng ngày hôm nay có đăng tải bài viết với nhan đề.
Quét QR code bằng camera tại chốt kiểm soát COVID-19 khoa học hiệu quả.
Nội dung bài viết đề cập đến việc từ ngày 14 tháng 9.
Tại 67 chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín cửa ngõ Hà Nội.
Việc kiểm tra điều kiện người ra vào thủ đô đã được thực hiện bằng camera quét QR code.
Người tham gia giao thông khi đi qua các chốt kiểm soát dịch.
Sẽ được quét mã QR code thay cho việc khai báo y tế tại chỗ.
Thông qua webcam, tốc độ quét sẽ được cải thiện.
Với việc sử dụng điện thoại.
Bên cạnh đó, camera có dây nối kéo dài đặt cố định nên giữ được khoảng cách.
Tránh tiếp xúc gây nguy cơ lây nhiễm.
Chuyên gia giao thông Nguyễn Mạnh Thắng cho biết.
Việc kiểm soát thông tin phòng chống dịch COVID-19 bằng công nghệ.
Sẽ hạn chế đi khá nhiều hoạt động tiếp xúc giữa lực lượng tại chốt với người khai báo.
Ngăn ngừa lây truyền dịch.
Và trong những ngày đầu áp dụng, người dân sẽ có một chút bỡ ngỡ và mất thêm thời gian để được hướng dẫn.
Nhưng khi hệ thống đi vào hoạt động ổn định.
Người qua chốt đã chuẩn bị sẵn mã QR code từ ở nhà.
Tốc độ xử lý tự động kiểm soát di chuyển sẽ tăng lên, tránh được ủn tắc tại chốt.
Tiếp theo là thông tin được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ Online cho biết là.
Sở Y tế tp hcm ghi nhận có một số nơi từ chối tiêm vaccine mũi 2 cho người dân.
Vì mũi một tiêm ở địa phương khác.
Sở Y tế cũng đã nhắc nhở cơ sở y tế không được từ chối tiêm mũi 2 cho người dân.
Sở Y tế tp hcm cho biết qua giám sát thực tế điểm tiêm và phản ánh của người dân.
Có trường hợp một số nơi từ chối tiêm vaccine mũi 2 cho người dân nếu mũi một tiêm ở địa phương khác.
Ngoài ra, một số điểm tiêm có năng suất tiêm thấp do người dân ít đến tiêm.
Do đó, Sở Y tế đề nghị lãnh đạo các cơ sở y tế nhắc nhở các đội tiêm không được từ chối tiêm mũi 2 cho người dân.
Vì mũi một tiêm ở địa phương khác.
Đồng thời duy trì các đội tiêm đã thành lập.
Sẵn sàng lực lượng hỗ trợ khi có yêu cầu điều động.
Sở sẽ điều các đội tiêm có số lượng người đến tiêm ít để tăng cường cho các điểm tiêm có người dân đến tiêm nhiều.
Còn trên báo Lao động số ra ngày hôm nay có đăng tải bài viết với nhan đề.
Nguy cơ bị loại khỏi đối tượng yêu đãi vay vốn để mua và thuê nhà ở xã hội.
Giấc mơ an cư với người lao động ngày càng xa.
Nội dung bài viết đề cập đến việc nhà ở xã hội được xây.
Để phục vụ nhóm đối tượng thu nhập thấp tại đô thị.
Thế nhưng ngày càng xa, giá nhà ở xã hội đang ngày một tăng.
Khiến cho người mua khó có khả năng để đáp ứng.
Sự khó khăn càng tăng thêm khi mới đây.
Ngân hàng Nhà nước đã loại bỏ đối tượng vay vốn để mua, thuê và thuê mua nhà ở xã hội theo quy định luật nhà ở.
Và nhiều chuyên gia đã có ý kiến cho rằng.
Hiện nay rất nhiều người nghèo đang muốn mua nhà ở xã hội.
Nhưng khó khăn về nguồn vốn.
Tuy nhiên, họ không dễ tiếp cận vốn vay qua ngân hàng chính sách xã hội.
Khi các quy định có phần cứng nhắc.
Nên chăng là cần phải có sự đánh giá xem xét lại về quy định hồ sơ xét điều kiện mua nhà ở.
Cũng như xét vay để mua, thuê nhà ở xã hội.
Nhằm tránh việc tháo chỗ này thắt chỗ khác.
Và người nghèo vẫn khó tiếp cận được nguồn vốn vay lãi suất ưu đãi.
Và tiếp theo xin mời quý vị.
Và các bạn cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác đến từ Sáng Phương Nam.
Xin cảm ơn biên tập viên Thu Trang.
Hoàng Trí xin chào quý vị đang theo dõi bản tin sáng phương Nam.
Thưa quý vị, Bộ Y tế đang xây dựng lộ trình để thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phố giãn cách trở lại trạng thái bình thường mới.
Theo các tiêu chí kiểm soát dịch, tỷ lệ tiêm vaccine và mức độ nguy cơ.
Theo đó, Bộ Y tế dự thảo lộ trình 4 bước để Thành phố Hồ Chí Minh trở lại bình thường mới.
Các tiêu chí sẽ được đánh giá toàn diện từ cơ sở đến cấp tỉnh, thành phố.
Bước 1, rà soát nguy cơ, tỷ lệ tiêm chủng và điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch để phân loại thành bốn vùng.
Nguy cơ rất cao, nguy cơ cao, nguy cơ và bình thường mới.
Bước 2, áp dụng biện pháp chống dịch theo chỉ thị 15 với khu vực đạt tỷ lệ tiêm vaccine cho người trên 18 tuổi mũi 1 đạt dưới 60%, đủ hai liều dưới 20%.
Ở mức này, các hoạt động ngoài trời được phép mở với số lượng người hạn chế.
Người đã tiêm vaccine được ưu tiên ra đường.
Bước 3, áp dụng biện pháp chống dịch theo chỉ thị 19 với khu vực có tỷ lệ tiêm vaccine mũi 1 đạt từ 60 đến 70% và 20% người dân đủ hai liều vaccine.
Ở bước này, các hoạt động ngoài trời và một số dịch vụ hoạt động trong nhà được phép mở cửa.
Bước 4, khi địa phương có tỷ lệ tiêm vaccine đạt trên 70% và trên 20% người dân từ 18 tuổi đủ hai liều vaccine thì sẽ phòng chống dịch ở trạng thái bình thường mới.
Các hoạt động xã hội được mở cửa.
Bản dự thảo đang được gửi xin ý kiến của các chuyên gia, thành viên Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố thực hiện giãn cách theo chỉ thị số 16.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Phan Văn Mãi vừa ký văn bản mua bổ sung 200.000 túi thuốc điều trị F0 không triệu chứng hoặc là có triệu chứng nhẹ tại nhà.
Theo đó, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm giao Sở Y tế phối hợp với Sở Tài chính chủ động chuẩn bị thêm 200.000 túi thuốc.
Phục vụ điều trị f tại nhà.
Trước đó, Sở Y tế thành phố có tờ trình gửi Ủy ban Nhân dân tp Hcm về việc cung ứng thuốc cho người mắc Covid-19 không triệu chứng.
Hoặc triệu chứng mức độ nhẹ đủ điều kiện cách ly tại nhà theo quy định.
Theo đó, số F dự kiến trong tháng 9 là 182.408 ca.
Do đó cần tương ứng 182.408 túi thuốc, mỗi túi gồm 4 thuốc với số lượng đủ dùng cho 7 ngày.
Ước tính kinh phí mua túi thuốc gần 54 tỷ đồng, mỗi túi 295.246 đồng.
Tính từ 17 h ngày.
Tháng 9 đến 17 h ngày 14 tháng 9.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín.
Ghi nhận 6.312 trường hợp nhiễm mới tại tp hcm.
Như vậy, trong đợt dịch thứ tư.
Bắt đầu từ ngày 27 tháng 4 đến nay.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có tổng cộng
ba trăm linh chín bảy trăm tám mươi bảy trường hợp nhiễm covid mười chín được công bố
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng vừa có văn bản khẩn gửi Bộ Kế hoạch.
Và Đầu tư về đề xuất bố trí vốn.
Ngân sách trung ương để đầu tư.
Ba dự án trọng điểm với 17.000 tỷ đồng.
Thành phố đã và đang ưu tiên dùng vốn ngân sách tp hcm.
Để đảm bảo kinh phí cho công tác phòng chống dịch Covid 19.
Nên nguồn vốn phân bổ cho các dự án đầu tư công rất khó khăn.
Do đó, Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Đã cân nhắc tính cấp thiết của các dự án.
để ưu tiên đầu tư giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Trong đó, Tp hcm đề nghị ngân sách trung ương.
Hỗ trợ 5.901 tỷ đồng.
Cho công tác bồi thường giải phóng mặt bằng.
Thứ hai là dự án nạo vét cải tạo môi trường.
Xây dựng hạ tầng rạch xuyên tâm.
Với mức đầu tư dự kiến là 9.353 tỷ đồng.
Thứ ba là dự án cải tạo kênh Hy Vọng.
Nằm trên quận Tân Bình.
Với mức đầu tư dự kiến là 1.980 tỷ đồng.
Như vậy, tổng số vốn Tp hcm đề nghị Trung ương hỗ trợ.
Là 17.234 tỷ đồng.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm cam kết.
Đẩy nhanh tiến độ để triển khai các dự án.
Sớm hoàn thành đưa vào sử dụng.
Góp phần giúp thành phố phát triển ổn định và bền vững.
Thưa quý vị, để phục vụ cho mục tiêu phát triển kinh tế xã hội sau dịch.
Thành phố Hồ Chí Minh đang tập trung đẩy nhanh tiến độ.
Triển khai 7 dự án giao thông trọng điểm.
Tuy nhiên vẫn đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Hầm chui nút giao thông Nguyễn Văn Linh, Nguyễn Hữu Thọ.
Đang trong giai đoạn thi công nước rút.
Đây là dự án giao thông có tổng mức đầu tư 830 tỷ đồng.
Được kỳ vọng sau khi hoàn thành.
Sẽ giúp giảm kẹt xe cửa ngõ phía nam của tp hcm.
Đồng thời xóa điểm đen tai nạn giao thông tại đây.
Mừng quá. Mới đây vào ngày 2 tháng 9.
Dự án cầu Thủ Thiêm 2.
Nối khu đô thị sáng tạo Thủ Thiêm với quận 1.
Của thành phố Hồ Chí Minh đã được hợp long.
Quá trình thi công trong thời điểm.
Thành phố đang thực hiện giãn cách xã hội để phòng chống dịch.
Tuy nhiên, chủ đầu tư và nhà thầu.
Đã vượt qua khó khăn.
Thực hiện phương án ba tại chỗ.
Để đảm bảo vượt tiến độ.
Đã đề ra.
Tại công trường không có tình trạng anh em công nhân ra về, thành ra cũng đảm bảo công tác chống dịch. Thành phố Hồ Chí Minh đang trong giai đoạn dịch bệnh.
Diễn biến phức tạp.
Nhưng với nỗ lực trong việc thực hiện mục tiêu kép.
Tại các công trường giao thông trọng điểm.
Sẽ góp phần thay đổi diện mạo bộ mặt đô thị.
để người dân an tâm thực hiện giãn cách xã hội thêm hai tuần nữa

Điểm được phép thi công trong mùa dịch. Những công trình này sẽ là bước đệm.
vừa nâng chất lượng gói quà
Dân an tâm thực hiện giãn cách xã hội thêm 2 tuần nữa, Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh vừa thực.
Đợt hỗ trợ nhu yếu phẩm với quy mô lớn, vừa nâng chất lượng gói quà, vừa giúp tiêu thụ nông sản cho bà con nông dân.
Phần quà được nhanh chóng trao đến bà con thuê trọ.
Tại phường Hiệp Thành, quận 12 trong buổi sáng.
Khu trọ này có đông người lao động ngoại tỉnh.
Tạm thời ngưng việc để ở nhà chống dịch.
Các chiến sĩ trong nhiều tháng qua.
Đã cung cấp lương thực, vận động chủ nhà trọ giảm.
Hoặc miễn tiền thuê cho các hoàn cảnh khó khăn.
Cùng sẻ chia trong giai đoạn này.
Trong đợt ba trao quà.
Công an quận 12 cùng Ủy ban Mặt trận Tổ quốc địa phương.
Vận động được.

Để đến được nhiều hoàn cảnh hơn.
Sự chủ động chăm lo an sinh cho người dân địa bàn.
Của cán bộ chiến sĩ trong 4 tháng chống dịch.
Đã nhận được đánh giá cao.
Của lãnh đạo công an thành.

Dân và chưa kể đến 80.000 người dân lưu trú trên địa bàn. Đó là hoạt động hết sức ý nghĩa, mang đầy tính nhân văn.
hiệu quả của công an
Kép của chương trình chăm lo an sinh.
của công an quận mười hai
Còn nằm ở điểm chủ động kết nối.
Với những tỉnh thành có thế mạnh về nông sản.
Hàng chục tấn rau củ quả, trái cây.
Trong những đợt trao quà.
Được thu mua từ Lâm Đồng.
Và một số địa phương miền Tây Nam Bộ.
Vừa đa dạng thực phẩm cho người dân trong quận.
Vừa góp phần tiêu thụ nông sản.
Cho bà con nông dân.
Thưa quý vị.
Giữa muôn vàn khó khăn trong cuộc chiến chống dịch.
Bên cạnh những y bác sĩ.
Các lực lượng ngày đêm ở tuyến đầu.
Thì nhiều tổ chức cá nhân vẫn đang âm thầm đóng góp.
Họ là hậu phương vững chắc.
Với những bếp ăn yêu thương.
Vẫn ngày ngày đỏ lửa.
Mang đến hàng ngàn suất ăn làm ấm lòng.
Cho người ở tuyến đầu chống dịch.
Hơn 2 tháng nay đều đặn mỗi ngày.
Bếp ăn do Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
thành phố Thủ Đức.
Và chùa Nam Thiên Nhất Trụ.
Đã tổ chức nấu từ 4.000 suất cơm nóng mỗi ngày.
Để cung cấp cho người dân ở khu cách ly.
Và lực lượng làm nhiệm vụ ở các chốt kiểm soát trên địa bàn.
Và tỉnh Bình Dương.
Mỗi ngày mình cung cấp 3.000.
Suất cơm.
Để cung cấp cho bác sĩ.
Những tuyến đầu chống dịch.
Những khu F0.
Trong mùa dịch này mình được thầy gọi hỗ trợ.
Mình làm cũng cực.
Nhưng mà giúp cho các chiến sĩ.
Phòng chống dịch tuyến đầu.
Mình cũng vui.
Và bếp mình cũng cố gắng làm nữa.
Mỗi ngày từ 7 giờ sáng đến 2 giờ chiều.
Các tình nguyện viên chia nhau.
Người rửa rau, người thái củ, người nấu cơm đóng gói.
Ai cũng tất bật làm thật ngon.
Thật nhanh để những suất cơm đến kịp giờ ăn.
Và cung cấp đủ dinh dưỡng.
Cho lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Mình thì mình làm.
Thì tình hình dịch bệnh thì đóng cửa.
Không có làm nữa.
Nên mình xin qua đây làm tình nguyện viên.
Để hỗ trợ công cuộc chống dịch.
Trước tình hình dịch bệnh như vậy.
Thì mình được góp một phần.
Công sức của mình để.
Giúp đỡ mọi người để tạo ra những cái sức ăn.
Gọi là cái suất ăn mà nghĩa tình.
Thì mình cảm thấy cũng rất là vui. Thì nói chung.
nói chung là cũng mong

Hết để cho mọi người có thể đi lại làm việc bình thường để khôi phục.
Nền kinh tế của mình thôi.
Trong nhiều tháng qua, bác sĩ Phạm Ngọc Châu.
Khoa phẫu thuật thần kinh bệnh viện Chợ Rẫy.
Là một trong những nhà hảo tâm.
Đã kêu gọi và trực tiếp ủng hộ.
Lương thực thực phẩm cho các bếp ăn thiện nguyện.
và nhu yếu phẩm cho các bệnh viện giải chiến.
Trên địa bàn thành phố.
Mặc dù nhà nước đã.
Đã cung cấp đầy đủ rồi.
Những trang thiết bị nhưng mà dù sao cũng.
Qua quá trình làm việc thì.
Số bệnh nhân nhiều quá.
Nên thành ra là cái thiếu thốn cũng đủ hết.
Những cái chính thì có rồi.
Ví dụ trang thiết bị mà.
Nhu yếu phẩm chẳng hạn.
Ví dụ nhu yếu phẩm mì nè, nước nè.
Rồi những cái đồ bảo hộ.
Rồi khẩu trang.
95. Thực sự vậy chứ nhà nước cũng thấp nhưng mà thực sự không.
Đầu tiên vô đây thì là cái suất ăn của tụi tôi.
Chỉ là 500-600 một buổi.
Một ngày tụi tôi nấu hai buổi.
Nhưng mà hằng ngày nó lên lên riết đến ngày hôm nay.
Một ngày tụi tôi phải 3.700 suất.
Với cái mùa dịch này.
Nếu mà không có những mạnh thường quân mà người ta ủng hộ rau củ.
Hay là một phần thực phẩm.
Thì cái bếp này nó cũng không thể nào đáp ứng nổi nhu.
Đủ nhu cầu với cái số lượng ra đó.
Tại vì một phần mùa dịch này.
Thì nó cũng ngưng hoạt động nhiều cái cơ sở mà.
Mà thức ăn hay là rau củ quả.
Người ta trung chuyển đi.
Cho nên nhờ những cái.
Mạnh thường quân mà người ta.
Ủng hộ rau củ hoặc là thực phẩm.
Một phần nào đó.
Cho nên cái bếp này nó vẫn chạy.
Và cái dinh dưỡng nó vẫn đầy đủ.
Những suất ăn tuy nhỏ bé.
Nhưng đối với những người nhận.
Đó có thể là bữa cơm mang đầy tình cảm.
Giúp họ vững lòng chống dịch.
Chuyển sang các tin tức về.
An ninh trật tự đáng chú ý.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa bắt giữ.
Đối tượng truy nã Thạch Chan Seray.
Tuổi quê tại tỉnh Trà Vinh.
Về tội cố ý gây thương tích.
Khi đang lẫn trốn tại một công ty trên địa bàn.
Theo hồ sơ công an.
Do có mâu thuẫn từ trước.
nên vào tối ngày hai mươi bốn tháng năm năm hai nghìn hai mươi ba
Tại ấp 1 xã Phú Hội, huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Thạch Chan Seray.
Đã cùng đồng bọn dùng hung khí chém.
Anh Nguyễn Duy Khánh, 30 tuổi.
Và Nguyễn Thanh Toàn, 26 tuổi.
Gây hậu quả anh Toàn bị thương tích 25.
Còn anh Khánh 3%.
Sau khi gây án, Serey đến cơ quan công an đầu thú.
Và bị khởi tố áp dụng biện pháp ngăn chặn.
Cho gia đình bảo lãnh.
Cấm đi khỏi nơi cư trú.
Nhưng Serey đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Truy bắt Serey không có kết quả.
Nên ngày 18 tháng 6 năm 2021.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định.
Truy nã toàn quốc đối với Serey.
Về tội cố ý gây thương tích.
Tối qua ngày 14 tháng 9.
Lực lượng chốt bảo vệ vùng xanh đường Nguyễn Trãi.
Thuộc phường Tân An, quận Ninh Kiều.
Thành phố Cần Thơ.
Đã kịp thời khống chế bắt giữ một đối tượng đâm trọng thương.
Vệ dân phố đang làm nhiệm vụ tại chốt.
Khoảng 18 giờ 30 phút.
Trương Ngọc Long sinh năm 1980.
Điều khiển xe máy từ hẻm 72 đường Nguyễn Trãi.
Để qua chốt bảo vệ vùng xanh.
Trong lúc lực lượng chức năng đang giải quyết.
Thì Long chống đối và rút dao trong người ra.
Đâm vào lưng anh Nguyễn Văn Thuận.
Là bảo vệ dân phố đang làm nhiệm vụ tại đây.
Khiến anh Thuận bị thương.
Long sau đó tiếp tục tấn công thiếu tá Nguyễn Thành Nam.
Cán bộ công an phường Tân An.
Lực lượng chức năng và người dân đã kịp thời khống chế bắt giữ đối tượng.
Anh Nguyễn Văn Thuận do bị đâm trọng thương.
Nên đã được đưa đến bệnh viện gần nhất để cấp cứu.
Hiện tại sức khỏe đã bình phục.
Hiện công an thành phố Cần Thơ đang hoàn tất hồ sơ.
Xử lý nghiêm đối tượng theo quy định.
Hình ảnh chiến sĩ công an xuống đồng.
Giúp đỡ người dân trong mùa dịch đã làm sáng ngời.
Tinh thần lúc dân cần, lúc dân khó.
Có công an.
Một số tin tức giao thông.
Lãnh đạo Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho hay.
Vừa qua thì việc đăng ký dịch vụ công mức độ 3.
Mức độ 4 đổi giấy phép lái xe.
Trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Đáp ứng một phần nhu cầu đổi và cấp lại.
Giấy phép lái xe của người dân.
Tuy nhiên, kể từ khi một số địa phương thực hiện.
Giãn cách xã hội thì đến nay vẫn còn.
700 giấy phép lái xe.
Quá thời hạn cấp đổi.
Để tạo điều kiện thuận lợi.
Cho người dân trong và sau thời gian thực hiện.
Giãn cách xã hội đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch covid 19.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Kiến nghị Bộ Giao thông vận tải cho phép.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam phối hợp với Cục Cảnh sát.
Giao thông Bộ Công an chấp thuận để.
Người có giấy phép lái xe quá hạn.
Có thông báo xác nhận hồ sơ đăng ký.
Đổi giấy phép lái xe hợp lệ.
Được phép điều khiển phương tiện tham gia giao thông trong.
Thời gian giãn cách xã hội và sau 10 ngày.
Kể từ khi kết thúc giãn cách xã hội.
Để phục vụ công tác phòng chống dịch và vận chuyển hàng.
Thiết yếu phục vụ cho người dân.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam cũng kiến nghị.
Bộ Giao thông Vận tải cho phép người có giấy phép.
Lái xe quá hạn sử dụng.
Có giấy xác nhận đã cư trú tại địa phương.
Trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Được phép đổi hoặc sát hạch lại lý thuyết.
Trong thời gian một tháng kể từ khi.
Kết thúc giãn cách xã hội theo quy định.
Tại thông tư số 12.
Của giấy phép lái xe được dùng làm.
Căn cứ thực hiện thủ tục hành chính.
Đổi cấp lại giấy phép lái xe.
Cộng thêm thời gian giãn cách xã hội của địa phương.
Thưa quý vị.
Hà Tĩnh là một trong những địa phương.
Có nhiều tuyến đường huyết mạch lưu thông hàng hóa chạy qua.
Đặc biệt là tuyến quốc lộ 1A.
Trong khi đó thì dịch Covid 19 vẫn còn nhiều.
Diễn biến phức tạp tại các địa bàn lân cận.
Vì vậy, việc siết chặt công tác kiểm soát.
Người phương tiện hàng hóa lưu thông.
Trên tuyến quốc lộ 1A là hết sức cần thiết.
Lực lượng chức năng trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Thì đã thực hiện phương châm vừa phòng chống dịch bệnh.
Vừa đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Tuyệt đối không để xảy ra ùn.
Ùn ứ tắc nghẽn giao thông trên tuyến.
Hướng tới thực hiện có hiệu quả mục tiêu kép.
Vừa phòng chống dịch.
Vừa đồng thời thúc đẩy phát triển kinh tế của địa phương.
Nhiều cách làm hiệu quả đã được triển khai.
Để quy trình kiểm tra, khai báo.
Được thực hiện một cách nhanh chóng, khẩn trương.
Nhưng vẫn đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Anh Nguyễn Xuân Hà.
Là lái xe vận chuyển vật liệu xây dựng.
Gần như ngày nào trong tuần.
Anh Hà cũng lưu thông qua địa bàn Hà Tĩnh rất nhiều lần.
Tuy vật liệu xây dựng.
Không phải là mặt hàng thiết yếu.
Nhưng có đầy đủ các giấy tờ kiểm dịch theo quy định.
Nên khi đi qua chốt kiểm soát.
Phòng chống dịch COVID-19 tại xã Kỳ Nam.
Thị xã Kỳ Anh.
Anh đều được các lực lượng chức năng ở đây.
Tạo điều kiện kiểm tra nhanh.
Để việc vận chuyển hàng hóa của anh được diễn ra thuận lợi.
Phương châm đảm bảo an toàn kiểm soát dịch bệnh.
Nhưng không gây phiền hà, rắc rối cho người dân.
Và phương tiện tham gia giao thông.
Đặc biệt là tránh dẫn tới tình trạng ùn ứ hàng hóa, ùn tắc giao thông.
Tại chốt kiểm tra phòng chống dịch covid mười chín.
Trên tuyến quốc lộ 1A.
Địa phận xã Kỳ Nam, thị xã Kỳ Anh.
Lực lượng cảnh sát giao thông.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông công an Hà Tĩnh.
Đã triển khai thực hiện công tác kiểm tra nhanh gọn.
Cho người dân và phương tiện, hàng hóa.
Khi lưu thông qua chốt để đi vào và đi qua địa bàn Hà Tĩnh. Vận chuyển cát ở Quảng Bình, Kỳ Hóa qua chốt Kỳ Nam bên độ tạo điều kiện.
tôi đi qua rất nhiều các tỉnh
Chạy từ Lâm Đồng ra Nam Định, tôi đi qua rất nhiều các tỉnh. Bây giờ tôi đi qua địa bàn Hà.
Tĩnh thì các lực lượng chức năng.
Rất linh hoạt.
Để kiểm tra giấy tờ nhanh chóng.
Cho xe tôi lưu thông nhanh chóng ạ.
Để đảm bảo hiệu quả trong công tác kiểm soát dịch bệnh.
Tất cả các phương tiện khi đi qua chốt kiểm dịch.
Đều phải dừng lại để khai báo y tế.
Và kiểm tra các điều kiện.
Để đi qua đi vào địa bàn.
Nếu phương tiện vận chuyển hàng hóa có thẻ nhận diện luồng xanh.
Thì được đi ngay.
Còn những phương tiện không thuộc trường hợp luồng xanh.
Thì vẫn được tạo điều kiện lưu thông qua chốt.
Nếu như các lái xe.
và người ngồi trên phương tiện đảm bảo đủ.
Các yêu cầu về phòng chống dịch COVID-19.
Đối với những phương tiện.
Nằm trong luồng xanh.
Quy định của Thủ tướng Chính phủ.
Thì kiểm tra nơi đến, nơi đi.
Còn tại trạm.
Thì chỉ có quẹt mã QR.
Sóng 6 độ.
Phương tiện tiếp tục lên đường.
Không gây khó khăn.
Cho doanh nghiệp và phương tiện.
Ùn tắc tại đây.
Nếu những trường hợp trả hàng.
Hoặc bóc hàng ở tại địa bàn tỉnh.
Thì phải khai báo.
Y tế đầy đủ.
Để sau này.
Làm tốt cho công tác phòng chống dịch.
Để kiểm soát phòng chống.
Hiệu quả dịch bệnh lây lan.
Lực lượng chức năng tại các chốt kiểm dịch.
Trên các tuyến giao thông huyết mạch.
Tại địa bàn Hà Tĩnh.
Luôn túc trực 24 trên 24 tại chốt.
Là địa phương có vị trí địa lý đặc thù.
Lượng hàng hóa lưu thông từ Nam ra Bắc di chuyển qua địa.
Ở mật độ cao.
Vì thế, việc tạo điều kiện thuận lợi.
Với các cách làm linh động.
Vừa đảm bảo an toàn chống dịch.
Vừa rút ngắn thời gian kiểm tra.
Không gây ủn ứ phương tiện giao thông hàng hóa.
Đã khiến tuyến giao thông huyết mạch.
Qua địa bàn tỉnh.
Luôn giữ vững được tốc độ lưu thông.
Tạo điều kiện tốt cho phát triển.
Kinh tế xã hội của vùng.
Bộ Giao thông Vận tải.
Vừa trình chính phủ sửa đổi.
Bổ sung Nghị định 100 2019.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ.
Bộ Giao thông Vận tải đề xuất sửa đổi bổ sung tăng mức phạt đối với nhiều hành vi vi phạm.
Điều đáng chú ý là hành vi sản xuất.
Bán biển số phương tiện giao thông.
Cơ giới đường bộ trái phép.
Sẽ bị tăng rất nặng.
Có thể gấp đến 10 lần so với hiện nay.
Cụ thể, dự thảo sửa đổi.
Nghị định 100 lần này.
Quy định phạt tiền từ 10 đến 12 triệu đồng.
Đối với cá nhân.
Hiện chỉ từ 1 đến 2 triệu đồng.
Và từ 20 đến 24 triệu đồng.
Đối với tổ chức.
Hiện nay là từ 2 đến 4 triệu đồng.
Thực hiện hành vi bán biển số phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Không phải là biển số do cơ quan nhà nước.
Có thẩm quyền sản xuất.
Hoặc không được cơ quan nhà nước có thẩm quyền cho phép.
Mức phạt tăng từ 3 đến 5 triệu đồng.
Tăng lên là 30 ba mươi năm triệu đồng.
Đối với cá nhân.
Từ 6 đến 10 triệu đồng.
Lên 60 đến 70 triệu đồng.
Đối với tổ chức thực hiện hành vi sản xuất biển số trái phép.
Hoặc sản xuất lắp ráp trái phép phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Thưa quý vị, trong điều kiện giãn cách xã hội.
Để phòng chống dịch hiện nay.
thì các hoạt động hiến máu đang được triển khai hết sức linh hoạt.
Nhằm đảm bảo nguồn máu cung cấp.
Cho hoạt động khám chữa bệnh và cấp cứu.
Vâng, hiện nay thì với các hình thức đăng ký hiến máu trực tuyến.
Qua ứng dụng di động hoặc các tài khoản mạng xã hội.
Thì không chỉ tạo điều kiện.
Cho người hiến máu thuận tiện, nhanh chóng hơn.
Trong quá trình tham gia hoạt động ý nghĩa này.
Mà còn giúp đảm bảo thông điệp 5K.
Bảo vệ sức khỏe cộng đồng trong mùa dịch.
Chỉ cần một vài thao tác đơn giản.
Để tải ứng dụng hiến máu trên điện thoại thông minh.
Sau đó, người tham gia hiến máu.
Có thể dễ dàng đăng ký, đặt lịch.
Tham gia hiến máu và được cung cấp.
Một mã qr. Các thủ tục đăng ký.
Khi đến điểm hiến máu.
Nhờ đó nhanh chóng hơn, giảm thời gian chờ đợi.
Cho người tham gia hiến máu.
Thực ra là cái hiến máu này nó cũng tốt cho.
Cơ thể mình, cái thứ hai nữa là mình hiến máu.
Mình giúp cộng đồng. Mình thì.
Thông qua cái app, mình có cả cái app hiến máu của.
Của chương trình thì mình cũng thường.
Đi hiến máu thì thực ra là.
Trong tình hình dịch bệnh như này thì.
Cũng thấy trên mạng là nhiều cái ca cấp cứu không có máu.
Nên là mình cũng tích cực đi tham gia.
Là mình cũng mong muốn mọi người có thể ủng hộ.
Chương trình này để làm sao cung cấp lượng máu.
Để các bác sĩ có thể cứu được người.
Bên cạnh ứng dụng này, người hiến máu.
Cũng có thể đăng ký trực tuyến qua mạng.
Xã hội Zalo hoặc gọi điện đăng ký.
Với tổng đài. Lịch hiến máu sẽ được.
Sắp xếp khoa học, đảm bảo hạn chế.
Việc tập trung đông người. Các nền tảng.
Hỗ trợ công tác hiến máu sẽ góp.
Phần số hóa quy trình và đảm bảo.
An toàn cho công tác hiến máu.
Trong tình hình dịch bệnh hiện nay.
Chúng tôi cũng đã.
Phải áp dụng một số các biện pháp.
Mà lần đầu tiên chúng tôi áp dụng.
Đấy là kêu gọi, gọi điện thoại.
Hoặc là nhắn tin.
Và kêu gọi những người hiến máu tình nguyện.
Đăng ký online.
Rồi thì đăng ký qua app hiến máu.
Để khi mà chúng tôi có.
Cái đăng ký đó thì chúng tôi sẽ.
Nhắn một cái tin nhắn.
Trả lời mời đến tham gia hiến máu.
Với ngày giờ cụ thể.
Và người hiến máu hoàn toàn có thể sử dụng.
Cái tin nhắn đó để.
Đi lại ở trong thành phố.
Cho đến nay, hoạt động hiến máu.
Trên cả nước vẫn đang được diễn ra an toàn.
Trong 2 tháng qua, Viện Huyết học.
Truyền máu Trung ương đã tiếp nhận.
Và kịp thời cung cấp gần 120.
Đơn vị máu và chế phẩm máu.
Cho 180 bệnh viện tại hai mươi.
Tỉnh thành phía Bắc, đồng thời.
Điều phối gần 13 đơn vị máu.
Cho các tỉnh khu vực phía Nam.
Thời gian tới, bên cạnh việc đẩy mạnh.
Ứng dụng công nghệ, việc đảm bảo.
Phòng chống dịch trong các hoạt động hiến máu.
Tiếp tục được đặt lên hàng đầu.
Một trong những cái vấn đề quan trọng nhất.
Là chúng ta phải tuân thủ.
Của Bộ Y tế.
Chúng tôi cũng.
Tổ chức giãn.
Thời gian mà chúng ta.
Tiếp nhận máu. Ví dụ như các điểm.
Hiến máu cố định của viện.
Thì chúng tôi đã triển khai.
Làm việc cả ngày chủ nhật.
Và kéo dài thời gian làm việc đến.
Giờ tối đối với cái điểm hiến máu tại viện.
Các cái hoạt động hiến máu.
Ở các cái điểm lưu động.
Ví dụ như là ở Sơn La chẳng hạn.
Thì không phải là chúng tôi chỉ tập trung.
Và lấy trong một ngày.
Mà bây giờ chúng tôi đã triển khai ra.
Lấy trong vòng 3 ngày.
Việc phát triển công nghệ số.
Phục vụ công tác hiến máu nhân đạo.
Sẽ giúp lập kho dữ liệu.
Nâng cao hiệu quả quản lý, tiết kiệm thời gian.
Đặc biệt trong bối cảnh kho máu dự trữ.
Cùng với nỗ lực của hệ thống y tế.
Người dân đủ điều kiện sức khỏe.
Hãy cùng chung tay.
Tham gia hoạt động ý nghĩa này.
Vì mỗi giọt máu cho đi.
Một cuộc đời ở lại.
Thưa quý vị.
Khi dịch bệnh Covid bùng phát.
Đã ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống của người dân.
Đặc biệt là người dân tại các vùng nông thôn.
Thực hiện giãn cách xã hội.
Trong khi mà mùa vụ đang đến kỳ thu hoạch.
Thấu hiểu và chia sẻ khó khăn với bà con nông dân.
Trong mùa dịch thì các chiến sĩ công an đã không ngại khó.
Ngại khổ xuống đồng giúp đỡ nhân dân.
Thu hoạch mùa vụ.
Vâng, những câu chuyện rất đỗi bình dị mà chúng tôi gửi tới quý vị.
Trong tiểu mục Sống đẹp ngay sau đây.
Đã lan tỏa một tinh thần tích cực.
Một hình ảnh đẹp về những người chiến sĩ công an.
Đúng với tinh thần lúc dân cần.
Lúc dân khó có công an.
Vụ mùa của người nông dân năm nay.
Đến trong bối cảnh thật đặc biệt.
Không còn hình ảnh.
Đông đúc của người dân ra đồng.
Như mọi khi.
Thay vào đó là màu áo xanh.
Của người lính công an.
Thành thạo từ việc cắt rau.
Đến buộc thành từng bó như thế này.
Các anh dường như.
Trở thành người nông dân thực thụ.
Có sự giúp đỡ.
Của chiến sĩ công an.
Người nông dân như vơi đi.
Gánh nặng ngày mùa.
Khó khăn mình nói này là.
Có toàn tháng hơn tháng này rồi.
Là không bán được.
Chỉ có phường cát mua được mấy bữa rồi thôi.
Chữ cầu quy là không để ra.
Rồi cũng được ta bỏ em chứ luôn chi trừ.
Mà tiền thì đổ xuống đây là biết bao nhiêu.
Ruộng thì thuê.
Nên chỉ trừ là rất là khó khăn.
Trong lực lượng công an không chỉ là ở địa phương Hòa Quý không.
Mà hầu như là trên khắp cả nước.
Ở những nơi có dịch.
Thì ngoài cái tinh thần trách nhiệm đó là.
Mỗi người công an cũng là con của.
Của nhân dân.
Nên là cái này là vừa tinh thần trách nhiệm.
Vừa là một cái gì đó.
Rất là cao cả đối với.
Và gần gũi, tuy là cao cả nhưng mà.
Rất là gần gũi.
Tự thân của mỗi cán bộ chiến sĩ đều có.
Cái ý thức là hỗ trợ.
Giúp đỡ tối đa cho người dân.
Không chỉ thu hoạch rau, nông sản.
Màu xanh áo lính còn phủ khắp.
Các cánh đồng lúa vào ngày chín rộ.
Công an 11 xã.
Thuộc huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Đồng loạt triển khai hỗ trợ người dân.
Thu hoạch lúa.
Đặc biệt là các gia đình yếu thế.
Không đủ lực để gánh vác chuyện đồng án.
Mỗi anh em công an xã.
Xuất thân cũng là người nông.
Thì cũng thấu hiểu cái cảnh khổ.
Của bà con ở đây.
Cũng như là cha là mẹ mình.
Thì anh em cũng nỗ lực hết mình.
Dù là công việc phòng chống dịch bệnh.
Cũng còn nhiều khó khăn phía trước.
Nhưng anh em cũng nỗ lực, cũng sắp xếp thời gian.
Để tạo điều kiện một phần nào đó giúp đỡ cho bà con.
Đối với vụ khác thì người dân.
Là cả tất cả thành viên.
Trong gia đình họ hàng đều chung tay ra.
Gặt lúa nhưng đối với trong tình hình dịch bệnh này.
Thì chỉ có được.
Một người ra đồng để phòng chống dịch.
Nên lực lượng công an xã.
Có góp một phần sức với một tay.
Để giúp bà con.
Nhanh chóng thu hoạch lúa về.
Thì qua đó thì.
Cũng thấy được cái nỗi vất vả.
Của bà con nhân dân trong việc thu hoạch.
Có lẽ vốn xuất thân.
Từ nhà nông.
Vốn quen tay, quen việc.
Nên các chiến sĩ công an.
Luôn nỗ lực giúp đỡ bà con.
Từ việc hỗ trợ khuân vác.
Vận chuyển về tận nhà.
Và phơi lúa hộ dân.
Dưới cái nắng của ngày mùa.
Các anh vẫn hăng say với công việc.
Mấy anh rất nhiệt tình.
Thì cái tân trang mà còn lại giúp dân.
Tôi thấy là không chỉ.
Mà tình nghĩa quân dân là rất là thấm thiết.
Một ngày làm việc.
Thuốc vì nhân dân.
Vì nhân dân mà phục vụ, mà phấn đấu.
Hình ảnh người chiến sĩ công an.
Vì thế mà trở nên đẹp hơn.
Gần gũi hơn.
Trong lòng nhân dân.
Vâng, và những hình ảnh đẹp vừa rồi.
Cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Của quý vị xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại.